Chiều nay 25 tháng 9, sau khi đi vào khu vực các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, áp thấp nhiệt đới đã suy yếu trở thành một vùng áp thấp.
Sau khi đi vào đất liền, áp thấp nhiệt đới đã gây mưa lớn tại các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng.
Trên địa phận thủ đô Hà Nội cũng đã có mưa lớn kéo dài suốt từ sáng cho đến tối 25 tháng 9.
Trong vài giờ tới, vùng áp thấp tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, suy yếu và tan dần.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trên thượng lưu hệ thống sông Thái Bình có khả năng xuất hiện một đợt lũ nhỏ với biên độ lũ lên từ 1 đến 2 mét.
Đỉnh lũ trên các sông đều ở dưới mức báo động 1.
Nguy cơ xuất hiện sạt lở đất và lũ quét tại các tỉnh Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng, Bắc Cạn, Thái Nguyên, Tuyên Quang.
Ngập úng tại các khu đô thị, các thành phố lớn có nguy cơ xuất hiện như Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh, Thái Bình, Nam Định, Ninh Bình.